Thành phố Cần Thơ là địa phương có nhiều đối tượng tham gia kháng chiến ở các chiến trường về làm việc và cư trú.
Cùng với chính sách ưu đãi của Đảng và Nhà nước, phong trào toàn dân chăm sóc thương binh, bệnh binh, gia đình liệt sĩ và người có công với cách mạng không ngừng phát triển cả bề rộng lẫn chiều sâu.
Phong trào đền ơn đáp nghĩa của thành phố đã đạt được những thành tựu to lớn, phát huy được sức mạnh toàn xã hội tham gia.
Thành phố Cần Thơ đã quan tâm chỉ đạo xây dựng 466 căn nhà, sửa chữa 476 căn nhà tình nghĩa với tổng kinh phí trên 28 tỷ đồng từ nguồn ngân sách của Trung ương và địa phương.
Nhân dịp này, thành phố Cần Thơ cũng đã tổ chức lễ truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước cho 16 bà mẹ Việt Nam anh hùng và trao tặng nhiều bằng khen, giấy khen cho các cá nhân, tập thể thực hiện tốt công tác đền ơn đáp nghĩa trong thời gian qua.
Chiều ngày 25 tháng 7, tỉnh Thừa Thiên Huế đã long trọng tổ chức lễ.
Kỷ niệm 70 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, biểu dương khen thưởng người có công với cách mạng tiêu biểu, tập thể làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa, trao tặng truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng và trao tặng huân chương độc lập cho gia đình có nhiều liệt sĩ.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã trao tặng, truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 24 bà mẹ, trong đó có hai mẹ còn sống.
Trao huân chương độc lập hạng nhất, nhì và ba tặng 24 gia đình có công cách mạng với nhiều liệt sĩ đã hy sinh, đồng thời biểu dương tri ân 260 tấm gương tiêu biểu đại diện người có công trên địa bàn và tặng bằng khen của Ủy ban nhân dân tỉnh cho 20 tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Cùng ngày tại thành phố Kon Tum, Ủy ban nhân dân tỉnh Kon Tum cũng đã tổ chức hội nghị biểu dương người có công tiêu biểu và cá nhân tập thể làm tốt công tác thương binh liệt sĩ. Tại hội nghị,
Ủy ban nhân dân tỉnh Con Tum đã biểu dương và tặng bằng khen cho 22 tập thể làm tốt chính sách đối với thương binh, gia đình liệt sĩ, người có công và tặng bằng khen cho 99 người có công tiêu biểu.
Nhờ sự quan tâm thường xuyên của các cấp ủy Đảng, chính quyền và đoàn thể địa phương, đến nay 97% hộ gia đình chính sách của tỉnh Kon Tum có mức sống ngang bằng hoặc cao hơn mức sống trung bình của người dân nơi cư trú.